Ở góc độ tài chính kinh tế thì dịch bệnh COVID-19 được dự báo sẽ tác động xấu tới nền kinh tế các nước Đông Nam Á như Campuchia, Thái Lan, Việt Nam, Lào.
Đây là thông tin được đưa ra trong báo cáo do Ngân hàng Phát triển châu Á ADB công bố ngày 25 tháng 3.
Theo dự báo, Thái Lan sẽ mất 5.601 tỷ đô la Mỹ, tương đương 1,11% tổng sản phẩm quốc nội.
Singapore thiệt hại 1.047 tỷ đô la Mỹ, tương đương 0,57% GDP và mức thiệt hại của Việt Nam là 1.012 tỷ đô la Mỹ, tương đương 0,41% GDP.
Lào được dự báo tổn thất 39,27 triệu đô la Mỹ, tương đương 0,22% GDP và nền kinh tế Campuchia có thể thiệt hại hơn 390 triệu đô la Mỹ.
Các chuyên gia của ADB cũng đánh giá thiệt hại do dịch COVID-19 trên phạm vi toàn cầu.
từ bảy mươi bảy tỷ usd đến bảy tỷ usd
đô la Mỹ tới 347 tỷ đô la Mỹ, trong đó Trung Quốc chiếm khoảng 70%.